Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Thời tiết duy trì ổn định, mưa xuất hiện vài nơi.
Còn trưa chiều thì có nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ đêm ngày 15.
Sang đến ngày 16 thì mưa rông sẽ gia tăng.
Người dân đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Nhiệt độ sẽ giảm trong ngày 16.
Sau đó từ ngày 17 thì mưa giảm nhanh.
Và nhiệt độ sẽ lại tăng nhẹ trở lại.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Những cơn mưa rào và rông còn xuất hiện nhiều vào đêm.
Đặc biệt là trong ngày 16 tháng 9.
Mưa sẽ gia tăng về diện và lượng.
Có thể xảy ra ngắt quãng trong ngày.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tại đây phổ biến ở dưới mức là 34 độ.
Thời tiết mát mẻ kéo dài.
Tại khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày 15 chưa có nhiều biến động đáng kể.
sau khoảng ngày mười sáu và ngày mười bảy
Thì phía bắc của khu vực này.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ giảm nhẹ và phổ biến.
Ở dưới mức là 33 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới.
Sẽ liên tục có mưa rào và rông.
Vào lúc chiều tối và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng.
Với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét và gió mạnh có thể đi kèm.
Ban ngày thì sẽ có lúc có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tại các tỉnh khu vực phía Nam của miền Trung.
Cũng ở dưới ngưỡng 33 độ.
Tây Nguyên thì chịu ảnh hưởng.
Gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là lốc sét.
Hay là gió giật mạnh có thể đi kèm.
Ngoài ra thì nguy cơ cao vẫn có thể xuất hiện.
Xa lở đất ở vùng đồi núi.
Do có nhiều điểm có thể có mưa vừa đến mưa to.
Vào thời điểm chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở dưới ngưỡng.
ba mươi hai độ tại đây
Tương tự tại Nam Bộ, những cơn mưa.
Vẫn diễn ra trên diện rộng vào lúc chiều tối.
Nhiều điểm có xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan cũng như là nguy cơ ngập úng.
Ở vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Nam Bộ.
Là 30 đến 33 độ.